Đoàn công tác của Trung ương do đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương dẫn đầu.
Đã có buổi làm việc với tỉnh Quảng Ninh về tình hình kết quả thực hiện nghị quyết.
Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ mười hai.
Nghị quyết Đại hội Đảng bộ các cấp của tỉnh Quảng Ninh.
Và định hướng mục tiêu, phương hướng phát triển Quảng Ninh đến năm 2030.
Tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Văn Bình ghi nhận và đánh giá cao.
Về những thành tựu to lớn toàn diện trên các lĩnh vực từ phát triển kinh tế.
Xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh và an sinh xã hội.
Xây dựng Đảng và hệ thống chính trị của tỉnh Quảng Ninh.
Đồng chí đặc biệt đánh giá cao 5 điểm sáng có tính đột phá của tỉnh Quảng Ninh.
Đó là đánh giá xác định đúng được các lợi thế phát triển của tỉnh.
Có triết lý phát triển và quyết liệt trong triển khai.
Làm tốt công tác quy hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Tiên phong triển khai nhiều mô hình mới, cách làm hay, năng động, sáng tạo.
Có đột phá về cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Xác định đúng và phát triển mạnh mẽ những cực phát triển để tạo lan tỏa dẫn dắt.
Thời gian tới, đồng chí Nguyễn Văn Bình đề nghị Quảng Ninh cần đặt trong tổng thể liên kết vùng.
Trong sự phát triển của vùng và cả nước.
Để thấy được lợi thế so sánh và phát huy được các lợi thế của mình.
Đồng chí đề nghị tỉnh nghiên cứu phát triển dịch vụ logistics.
Nhằm khai thác hết tiềm năng thế mạnh của tỉnh.